Bão số 14 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Hồi 13 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Huyền Trân khoảng 260 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày 22 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Huyền Trân khoảng 100 km về phía Tây Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 7 đến 11 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108 đến 114,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.